Sau thông tin về những ca nhiễm COVID-19 mới nhất được công bố, một bộ phận người dân tại thành phố Đà Nẵng đã lo lắng và đổ xô đến các siêu thị.
Trung tâm thương mại để mua sắm tích trữ hàng hóa, chủ yếu tập trung vào nhóm hàng thực phẩm khô như mì tôm, đồ hộp.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng của thành phố đã có những động thái kịp thời để trấn an người dân trước những diễn biến mới của dịch COVID-19.
cơ quan chức năng của thành phố đã có những động thái kịp thời để chấn an người dân trước những diễn biến mới của dịch covid mười chín
cơ quan chức năng của thành phố đã có những động thái kịp thời để chấn an người dân trước những diễn biến mới của dịch covid mười chín